Nhằm tăng cường kết nối giữa các ứng dụng phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Theo cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính.
Nâng cấp hệ thống cổng dịch vụ công trực tuyến.
Ubnd tp Hcm đã ban hành kế hoạch ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong cơ quan nhà nước tại thành phố năm hai.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục triển khai kiến trúc chính quyền điện tử phiên bản 2.0.
Xây dựng đề án chuyển đổi số của thành phố, hoàn thiện hạ tầng kỹ thuật.
Đẩy mạnh việc ứng dụng chữ ký số chuyên dùng tại các cơ quan nhà nước thành phố.
Hoàn thiện nền tảng chính quyền điện tử, đồng thời xây dựng hệ thống thông tin.
Về quản lý nhà nước của cơ quan, kết nối tới các hệ thống thông tin chuyên ngành.
Mở rộng nhiều kênh tương tác giữa các cán bộ và giữa cán bộ với người dân.
Doanh nghiệp nhằm tăng hiệu quả, hiệu suất trong phối hợp xử lý công việc.